Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên cho biết là hiện tất cả các bệnh nhân đã được y bác sĩ tại bệnh viện cấp cứu điều trị kịp thời.
Tuy nhiên, sức khỏe của các bệnh nhân đều rất yếu, tiên lượng xấu.
Trong 5 bệnh nhân cấp cứu tại đây thì có bệnh nhân La Thị Thái, 55 tuổi, trú tại Đắc La, huyện Đắc Minh.
Do bị đa chấn thương quá nặng nên phải chuyển vào bệnh viện Chợ Rẫy, tp Hcm để điều trị.
Bốn bệnh nhân còn lại vẫn đang được điều trị đặc biệt tại khoa hồi sức cấp cứu.
Trong khi đó, thông tin từ Công an huyện Đắc Minh, tỉnh Đắk Nông cho biết đã kiểm tra chất ma túy và nồng độ cồn.
Đối với 4 tài xế điều khiển xe gặp tai nạn.
Danh tính 4 tài xế gồm Ngô Văn Bền, chú Cà Mau, điều khiển xe tải gây ra vụ tông xe liên hoàn.
Huỳnh Công Tiến Nhu, chú tại Con Tum, điều khiển xe container kéo theo rơ móc.
Hồ Ngọc Sơn và Nguyễn Đình Thắng điều khiển xe tải.
Cơ quan công an đã kiểm tra chất ma túy và nồng độ cồn đối với 4 tài xế điều khiển xe gặp tai nạn.
Kết quả kiểm tra cho thấy cả bốn tài xế đều âm tính với chất ma túy và nồng độ cồn.
Tại cơ quan điều tra, tài xế Ngô Văn Bền khai nhận do bị mất phanh nên đã cố ý va chạm với xe container.
Và hai xe tải để mong muốn dừng xe nhưng không ngờ lại gây ra vụ tai nạn thảm khốc.
Thông tin từ Trung tâm Phối hợp tìm kiếm Cứu nạn Hàng hải Việt Nam, sau nhiều ngày nỗ lực tìm kiếm.
Thì vào sáng ngày hôm nay, lực lượng cứu nạn đã tìm thấy 4 thi thể mất tích trên tàu TH 90282 TS.
Bị đắm sau va chạm trên Vịnh Bắc Bộ.
Cụ thể, đội thợ lặn đã phát hiện thi thể đầu tiên vào lúc 7 giờ 15 phút và lần lượt cả 4 thi thể được phát hiện sau đó.
Đến 8 giờ 40 phút cùng ngày, các thi thể được tàu SAR 411 đưa về cầu cảng Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam.
Tại Hải Phòng để làm các thủ tục bàn giao cho cơ quan chức năng và người nhà.
Trước đó vào khoảng 8 giờ 30 phút ngày 9 tháng 6, tàu Enigas 09 quốc tịch Việt Nam đã va chạm với tàu cá TH 90282 TS.
Trên tàu có 7 thuyền viên, cách phao số 0 Hải Phòng 43 hải lý về phía nam đông nam.
Sau tai nạn, tàu cá TH 90282 TS bị chìm, còn tàu Enigas 09 đã cứu được hai thuyền viên, còn 4 người mất tích.
Đến 9 giờ ngày 11 tháng 6, lực lượng tìm kiếm cứu nạn tại hiện trường phát hiện một đầu lưới đánh cá.
Tại khu vực gần vị trí tàu chìm nghi là của tàu TH 90282 TS.
Đội thợ lặn phối hợp cùng lực lượng cứu nạn tổ chức tìm kiếm ở độ sâu khoảng 40 mét.
Và đến lúc 9 giờ 10 phút ngày 13 tháng 6, thợ lặn đã phát hiện xác tàu TH 90282 TS.
Vào trưa ngày hôm nay, máy bay từ Phú Quốc về sân bay Tân Sơn Nhất, tp Hcm.
Khi hạ cánh đã bị lệch đường băng khiến chiếc máy bay trượt ra bãi cỏ.
Máy bay gặp sự cố mang số hiệu VG 322 của hãng Vietjet.
Vị trí máy bay nằm cách đường băng hàng chục mét, lốp máy bay cũng đã bị hư hỏng.
Thông tin ban đầu rất có thể lúc máy bay hạ cánh trời đang mưa lớn.
Nên xảy ra vụ việc.
Sự cố khiến cơ quan chức năng phải phong tỏa đóng cửa tạm thời một đường băng.
Khoảng 120 phút để tổ chức khẩn nguy.
Cơ quan chức năng phải dùng xe kéo chuyên dụng để kéo máy bay vào sân đỗ.
Sự cố may mắn không gây thương vong cho hành khách.
Đột nhập vào nhà để trộm cắp tài sản qua đường cửa sổ.
Những vụ trộm cắp này đang xuất hiện nhiều tại thành phố Đà Nẵng.
Mùa hè, người dân thường có thói quen mở cửa sổ cho nhà thông thoáng.
Tuy nhiên, đây cũng là cơ hội cho các đối tượng trộm cắp quan sát được vào nhà.
Và thực hiện hành vi phạm tội.
Người dân cần cảnh giác và có những biện pháp bảo vệ tài sản.
Tránh những vụ việc đáng tiếc xảy ra.
Ngày 15 tháng 5, Công an quận Ngũ Hành Sơn đã bắt giữ đối tượng Dương Văn Tiến.
Tuổi quê tỉnh Quảng Bình và Trần Quốc Huy, 30 tuổi, trú thành phố Đà Nẵng.
Về hành vi trộm cắp tài sản.
Cụ thể, khi đi ngang qua căn nhà trên đường Trương Công Huy, quận Ngũ Hành Sơn.
Hai đối tượng trên phát hiện căn nhà này đang mở cửa sổ tầng 2 để hóng gió.
Lúc này Huy đứng ngoài cảnh giới, còn Tiến leo lên bờ tường nhà hàng xóm.
Đột nhập vào căn nhà này theo đường cửa sổ, lấy cắp toàn bộ số nữ trang.
Gồm vàng bạc, đá quý, máy tính xách tay, trị giá khoảng hơn 50 triệu đồng.
Đây chỉ là một trong số rất nhiều vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Trong thời gian qua liên quan đến việc chủ quan mở cửa sổ hóng mát của người dân.
Nhưng mà có nhiều khi là trời nắng nóng quá, nhà mình không có điều hòa.
Nhưng là mình muốn có không khí tự nhiên, có gió, nó mát mẻ.
Xe cộ thì để ở ngoài nhưng không có một cái chủ quan có những người hay trộm cắp chuyện này.
Lợi dụng những sơ hở không cẩn trọng trong việc quản lý tài sản của người dân vào mùa nắng nóng.
Tội phạm trộm cắp đang ngày một gia tăng.
Với tình hình tội phạm diễn biến phức tạp.
Các lực lượng chức năng đã tăng cường tuần tra kiểm soát mật phục.
Đặc biệt là sau 24 giờ đêm để kịp thời phát hiện và phòng ngừa.
Đồng thời kết hợp tuyên truyền để người dân biết về phương thức thủ đoạn của tội phạm trộm cắp.
Để từ đó chủ động bảo quản tài sản.
Hiện nay thì trong cái đợt mùa nắng nóng thì nhân dân chúng ta thường hay mở cửa sổ.
Để lấy gió vô ngủ cho mát.
Đa số là những nhà người ta hay mở cửa sổ trên ban công tầng 2.
Hoặc là những cái thông gió để cho lấy gió vào.
Thì từ chỗ đó thì bọn tội phạm là đa số những cái trộm đột nhập.
Thường lợi dụng vào cái đó để mà vào bằng các cái lối đó để mà trộm tài sản của nhà người dân.
Thì trên tinh thần đó thì khi lực lượng tuần tra 8394 của phường đi.
Thì phát hiện những cái nhà hoặc là những cái khu dân cư.
Mà nhân dân thường hay mở.
Cửa để mà lấy hướng gió thì chúng tôi có biện pháp là cử anh em vào kêu những nhà dân đó dậy.
Và yêu cầu họ đóng cửa và thường xuyên tuyên truyền để cho họ hiểu rằng.
Khi chúng ta mất cảnh giác như vậy thì tạo điều kiện thuận lợi để cho trộm vào.
Lấy trộm tài sản của gia đình.
Bên cạnh công tác đấu tranh phòng ngừa tội phạm của lực lượng chức năng.
Người dân cũng cần phải nâng cao tinh thần cảnh giác.
Đóng kín các loại cửa, lắp đặt các thiết bị báo động để tự bảo quản tài sản cá nhân.
Tránh chủ quan lơ là, tạo điều kiện thuận lợi để kẻ gian đột nhập.
Trong trường hợp phát hiện kẻ trộm đã vào nhà thì nên bình tĩnh xử lý.
Báo cho lực lượng chức năng khi đã ở nơi an toàn, không hô hoáng.
Chống trải dẫn đến những tình huống nguy hiểm đến tính mạng.

Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia thì vào chiều ngày hôm nay.
Áp thấp nhiệt đới suy yếu từ bão số 1 tiếp tục suy yếu thành một vùng áp thấp.
Vào hồi 13 giờ, vị trí tâm vùng áp thấp ở vào khoảng 22,5 độ Vĩ Bắc.
Độ Kinh Đông trên khu vực phía nam tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất ở trung tâm vùng áp thấp giảm xuống dưới cấp 6.
Tức là dưới 40 km một giờ.
Và trong 6 giờ tới, vùng áp thấp này tiếp tục di chuyển theo hướng Tây Bắc và tan dần.
Trong ngày và đêm ngày 14 tháng 6, các tỉnh Bắc Bộ, Bắc Trung Bộ.
Có khả năng cao xuất hiện mưa rông, lốc xoáy, gió giật mạnh.
Từ ngày 14 đến ngày 15 tháng 6 ở Bắc Bộ và Thanh Hóa có mưa vừa mưa to.
Riêng vùng núi và Trung Du có mưa to đến rất to.
Do ảnh hưởng của rãnh áp thấp qua Bắc Bộ nối với cơn bão số 1.
Sau suy yếu dần thành vùng áp thấp kết hợp với vùng hội tụ gió lên đến mực 5.000 m.
Nên từ ngày 14 đến ngày 15 tháng 6 ở Bắc Bộ, Trung Bộ có mưa vừa mưa to.
Có nơi mưa rất to và rông.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Từ ngày 14 đến ngày 16 tháng 6 trên các sông suối khu vực Bắc Bộ, Thanh Hóa.
Sẽ xuất hiện một đợt lũ với biên độ lũ lên ở thượng lưu từ 2 đến 4 mét.
Hạ lưu các sông Bắc Bộ từ 1,5 đến 3 mét.
Mực nước đỉnh lũ trên sông Thao tại trạm Lào Cai có khả năng đạt mức báo động.
Báo động 1, các sông khác còn dưới mức.
Báo động 1, nguy cơ cao xảy ra lũ quét và sạt lở đất, ngập lụt ở vùng trũng.
Tỉnh vùng núi khu vực Bắc Bộ, Bắc Trung Bộ, đặc biệt các tỉnh Điện Biên.
Lai Châu, Sơn La, Hòa Bình, Lào Cai, Yên Bái, Hà Giang, Tuyên Quang, Thái Nguyên.
Cao Bằng, Bắc Cạn, Thanh Hóa và Nghệ An.
Nguy cơ xảy ra ngập úng tại các đô thị, đặc biệt các tỉnh thành phố như Thái Nguyên.
Vĩnh Phúc, Quảng Ninh và Hà Nội.
Bắc Bộ vừa trải qua đợt nắng nóng dài ngày, các hồ thủy lợi công trình sung yếu khu vực vùng núi Trung Du.
Cần đề phòng nguy cơ sạt lở do mưa lớn, đặc biệt các tỉnh Phú Thọ, Hà Giang, Tuyên Quang, Thái Nguyên.
Vĩnh Phúc, cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai do lũ, lũ quét, sạt lở đất cấp 1.
Trong phần tiếp theo, mời quý vị cùng đến với những tin tức trong bản tin nhịp sống 24/7 trực tiếp từ trường quay phía Nam.
Kính chào quý vị và các bạn đến với bản tin nhịp sống 24 trên 7 Chủ nhật ngày 14 tháng 6.
Thưa quý vị, vừa qua, việc trường Đại học Y Dược Tp Hcm quyết định tăng học phí từ 13 triệu lên 70 triệu đồng một năm.
Đã thu hút được sự quan tâm đặc biệt của dư luận. Đã có những ý kiến quan điểm trái chiều về mức tăng vọt học phí này.
Trong bản tin nhịp sống 24 trên 7 cuối tuần hôm nay, chúng tôi xin dành phần lớn thời lượng bản tin.
Để ghi nhận những ý kiến của các.
Đến quan điểm của lãnh đạo trường Đại học Y Dược Tp Hcm cũng như những y bác sĩ đang làm việc trong các bệnh viện, cơ sở y tế.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Năm học 2018-2019, học phí các ngành y khoa, răng hàm mặt, dược học của trường Đại học Y Dược Tp Hcm.
Đều ở mức 11.800.000 đồng.
Năm học 2019-2020, học phí ở mức 13 triệu đồng.
Năm học 2020-2021, học phí ngành y khoa là 68 triệu, răng hàm mặt là 70 triệu, ngành dược học là 50 triệu.
Nhà trường nói gì khi tăng học phí?
Để trở thành một bác sĩ giỏi, sinh viên cần những gì?
Mức học phí này có thật sự phù hợp hay không?
Là những gì mà dư luận xã hội băn khoăn trong thời gian qua.

Còn mình có thể tự trang trải được, còn nếu mà tăng 2-3 lần thì chắc chắn là sẽ là rào cản.
Nếu mà muốn tăng thì nhất định là phải tăng theo lộ trình.
Sẽ chọn một trường có học phí thấp hơn một chút, tùy vào điều kiện gia đình nữa.
Cái vấn đề về kinh tế đôi khi cũng khiến cho mình khó thực hiện được cái ước mơ của mình.
Có những bạn sinh viên yêu nghề không học giỏi lắm, không lấy được học bổng thì cũng khó khăn.
Học phí thì phải phù hợp với cơ sở vật chất.
Học ở tỉnh nhiều mà lên đây thi hai ba lần mới đậu, vô đây học.
Bây giờ kinh tế mà tiêu dùng tăng lớn vậy thì sợ là gánh nặng.
Thưa quý vị, học phí nói chung và học phí để học ngành y nói riêng là một gánh nặng rất lớn đối với sinh viên và gia đình, đặc biệt là những sinh viên khó khăn.
Việc trường Đại học Y Dược Tp Hcm tăng học phí lên 5 lần như thế này liệu có lấy đi cơ hội trở thành bác sĩ của những sinh viên học sinh thực sự có tâm huyết?
Và sinh viên nghèo với.
Ngành y hay không?
Trường Đại học Y Dược Tp Hcm lý giải việc tăng học phí là do thực hiện cơ chế tự chủ từ ngày 1 tháng 1 năm 2020, không còn được nhận kinh phí nhà nước.
Nhà trường sẽ dành 800 suất học bổng, 15% tiền thu học phí cho sinh viên trúng tuyển năm 2020.
Giá trị mỗi suất học bổng từ 25% đến 100% học phí năm học. Các tiêu chí mà xét học bổng thì đầu tiên là các bạn là phải hoàn cảnh khó khăn.